Huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Đang chuẩn bị cho thu hoạch. Theo ông Quyền, nguyên liệu chính để làm nên nấm rơm là 50% mùn cưa đặc chủng và 50% rơm nhúng vôi. Sau đó, dùng dao chặt nhỏ và trộn đều. Ủ từ 10 đến 15 ngày thì phối bột nhẹ, cám ngô, cám đậu xanh và phải giữ trong một độ ẩm nhất định rồi đóng túi. Sau khoảng một tháng, nấm sẽ mọc ra và cho thu hoạch. Trong cái địa bàn xã đây thì ở đây là cái nông nghiệp thì nó dư thừa về rơm rạ rất nhiều. Thì cái nguồn chính.

sau khoảng một tháng nấm sẽ mọc ra và cho thu hoạch